Liên quan đến vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng tại trung cư Carina Plaza nằm trên đường Võ Văn Kiệt, quận 8, tp Hồ Chí Minh xảy ra vào rạng sáng nay.
Đến 7 giờ sáng, vụ hỏa hoạn đã có 13 người thiệt mạng và 14 người bị thương. Hiện vẫn còn nhiều người mắc kẹt bên trong tòa nhà. Lực lượng chức năng vẫn đang khẩn trương tìm kiếm và cứu hộ cứu nạn.
Tin tiếp theo của vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng này sẽ tiếp tục được chúng tôi cập nhật.